Công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa tiến hành bắt giữ Nguyễn Hữu Phú sinh năm 1996.
Trú tại xã Lộc Bổn, huyện Phú Lộc về hành vi trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý, nạn nhân bị mất trộm lại chính là dì ruột của Phú.
Theo điều tra ban đầu, do mối quan hệ họ hàng với chị Ngô Thị Hường ở xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc.
Phú thường xuyên đến nhà chị Hường chơi và biết chỗ chị Hường thường cất tài sản cũng như là cất chìa khóa tủ.
Vào ngày 25 tháng 9, lợi dụng lúc chị Hường đi vắng, Nguyễn Hữu Phú đến nhà mở tủ và lấy trộm hơn 10 triệu đồng.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Phú khai nhận đã lấy trộm của chị Hường 9 chiếc nhẫn, 2 dây chuyền.
Một đôi bông tai, một chiếc lắc vàng 24K và số vàng trộm cắp được, Phú đem bán với số tiền hơn 70 triệu đồng.
Sau đó đã tiêu xài cá nhân hết.